Tại thành phố Hồ Chí Minh, hai hố tử thần liên tiếp xuất hiện trên đường Huỳnh Tấn Phát, quận 7.
Hiện cơ quan chức năng đang khẩn trương khắc phục.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do ống truyền dẫn nước sạch qua đây bị vỡ dẫn đến sụp đường.
Trước đó vào trưa ngày 25 tháng 9, đường Huỳnh Tấn Phát, phường Phú Mỹ, quận 7, tp hcm.
Bất ngờ xuất hiện một hố to và sâu giữa mặt đường kèm với tiếng động lớn, nước trào mạnh ra đường.
Sau đó chiều cùng ngày, cách vị trí hố đầu tiên khoảng 300 m đến 400 m lại bất ngờ xuất hiện thêm một hố to và sâu.
Người dân đã để thùng xốp để cảnh báo cho người đi lại.
Trưa ngày 26 tháng 9, công tác khắc phục vẫn đang được tiến hành.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do ống truyền dẫn nước sạch của Tổng công ty cấp nước Sài Gòn bị vỡ.
Hiện đơn vị đang khẩn trương xử lý sự cố.